các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trưa 23 tháng 4, bốn đứa trẻ còn nằm viện để điều trị vết thương, tinh thần đã bớt hoảng loạn.
Anh Phan Văn Phú, 36 tuổi, ở thôn 5, xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước.
Vẫn chưa hết bức xúc về việc con anh cùng ba đứa cháu bị tấn công.
Anh Phú kể lại, chiều ngày 21 tháng 4, con anh là Phan MT, sinh năm 2012.
Cùng ba cháu khác gồm Phan Đê A sinh năm 2013 và hai anh em ruột Phan Đê Tê sinh năm.
2012, Phan DT sinh năm 2015 chơi thả diều ở xóm.
Lúc này cháu BTHM sinh năm 2010, con của bà TTHV, chú thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam.
Đi ngang qua thì bị một trong bốn em trong nhóm trêu chọc rồi dẫn đến xô xát.
Sau đó M về nhà gọi mẹ là bà TTHV ra giải quyết.
Tại đây bà V và con mình tiếp tục xảy ra xô xát với bốn đứa trẻ.
Cháu Phan MT kể lại, chiều ngày 21 tháng 4, trong lúc ba bạn khác thả diều.
Thấy bé M đi xe đạp điện qua nên có trêu chọc, chị mập quá coi chừng nổ lốp xe.
Nghe thấy thế, M quay lại và xô sát với Phan Đê Tê.
Sau khi được can ngăn, M chạy về gọi mẹ ra.
Tại đây mẹ con bà V xô xát gây thương tích cho bốn cháu bé.
Sau khi xảy ra xô xát, người nhà của bốn cháu bé đưa các cháu lên bệnh viện điều trị.
Và trình báo công an xã Tiên Cảnh.
Bà TTHV, mẹ của cháu BTHM thừa nhận có việc xảy ra xô xát.
Nhưng người phụ nữ khẳng định không tấn công bốn đứa nhỏ.
Những vết thương trên người các cháu là do xô xát với con gái bà.
Bà V cho biết bà không tấn công bốn cháu bé mà chỉ hăm dọa la mắng mấy đứa trẻ.
Bà V cho rằng những vết thương trên người của bốn cháu bé là do xô xát với con bà.
Người phụ nữ cũng đề nghị cơ quan chức năng làm rõ vụ việc để minh oan cho mình.
Ngoài ra, bà V cho biết đã đến bệnh viện thăm hỏi các cháu và gia đình.
Còn sự thật sẽ để công an điều tra cho rõ trắng đen.
Liên quan đến vụ việc, đại diện công an xã Tiên Cảnh cho biết.
đã nhận được đơn trình báo của gia đình bốn cháu bé bị tấn công.
Công an cũng đã đến bệnh viện ghi lời khai của các cháu.
Cũng tương tự như vụ việc trên, vào khoảng tháng 12 năm 2023 ở Quảng Ngãi.
Vụ một học sinh bị phụ huynh của bạn cùng lớp tấn công đến nỗi nhập viện đã gây xôn xao dư luận.
Sau những vụ việc như vậy, chuyên gia cho rằng đây thực sự là một hệ quả.
Của một chuỗi các hành vi lệch chuẩn.
Vụ việc một học sinh bị phụ huynh của một học sinh cùng lớp khác dùng nắm đấm.
Cùi trỏ, đầu gối tấn công vào những vị trí hiểm yếu, khiến em này phải nhập viện cấp cứu.
Và điều trị xảy ra tại Quảng Ngãi.
Nạn nhân trong vụ việc trên là em LGK, học sinh trường trung học cơ sở thị trấn La Hà, Quảng Ngãi.
Ông LVL, cha của MK cho biết, theo hình ảnh trích xuất từ camera của người dân.
Ông PTM và cháu K dừng lại nói chuyện khoảng 30 giây.
Sau đó ông PTM lao vào tấn công.
Khi cháu K phản kháng thì ông PTM tấn công những vị trí hiểm trên cơ thể.
Sau đó ông PTM bỏ đi, cháu ca ngồi gục xuống nền đường, một lúc sau đứng dậy.
Ông LVL chia sẻ.
Lúc đó con mình được cô giáo ở trường phát hiện.
Thấy vết thương nên đưa đến trung tâm y tế huyện Tư Nghĩa điều trị rồi gọi cho ông lên.
Khi lên đến thấy con như vậy, ông đã hết sức hoảng loạn, không biết chuyện gì đã xảy ra.
Một lúc sau mới hay chuyện bị phụ huynh của bạn cùng lớp tấn công.
Thấy chuyển biến nặng, các y bác sĩ đã chuyển cháu bé lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi để cấp cứu.
Theo ông L, con trai ông và cháu PDK, con trai ông PTM học cùng lớp.
Xuất phát từ chuyện hiểu lầm về việc giấu máy tính học tập.
Nên hai em này xảy ra mâu thuẫn nhưng không đến mức xô xát.
Theo hồ sơ bệnh án của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.
Cháu bé bị sưng đau nhiều vùng trên cơ thể do bị tấn công, nôn ói.
Sau khi chụp X quang, bác sĩ chẩn đoán cháu bé bị chấn động não và truyền vào điều trị tại khoa ngoại thần kinh.
Ngoài những vết thương kể trên, cháu còn bị bể một chiếc răng, chấn thương quai hàm.
Từ hôm xảy ra vụ việc, cháu bé ăn uống rất khó khăn, sức khỏe suy giảm, tâm lý bất an.
Trước sự việc trên, Thạc sĩ Bùi Thị Hậu, chuyên gia tâm lý giáo dục, giám đốc Trung tâm An Phúc cho rằng.
Sự việc phụ huynh tấn công cháu ca đến nhập viện, thoạt nghe qua khiến chúng ta không thể nghĩ rằng.
Tại sao một người lớn lại có thể nông nổi và đã có những hành vi gây hấn đến không thể chấp nhận như vậy?
Nhìn từ góc độ khoa học tâm lý, đây thực sự là một hệ quả của một chuỗi các hành vi lệch chuẩn.
Theo thạc sĩ Bùi Thị Hậu, trước hết sự việc đáng tiếc này xảy ra xuất phát từ việc cha mẹ và học sinh.
Đều chưa được trang bị đầy đủ kiến thức về pháp luật cũng như các phương pháp về tự điều chỉnh cảm xúc và hành vi của mình.
Ở đây có thể xuất phát từ sự xót con khi nghe con kể chuyện có xô xát nhẹ với bạn học cùng lớp.
Mà theo như ông bố này, có thể ông bố cho rằng giải quyết như vậy chưa được thỏa mãn.
Nên ông muốn đi tìm sự công bằng cho con mình.
Và xuất phát từ đó, ông chưa kịp tìm hiểu và lắng nghe ở cả ba bên.
Bạn học, thầy cô ở trường, các bạn học chung trong lớp.
Ông đã chọn cách xử sự bằng chân tay để giải quyết vấn đề.
Nên có thể đối với ông cho rằng xuất phát từ sự yêu thương con.
Thấy bất bình cho con nên vị phụ huynh này đã không thể kiểm soát được cảm xúc.
Nó lấn át qua cả phần lý trí về hiểu biết pháp luật, dẫn đến hành vi bạo lực và cuối cùng là làm tổn thương nghiêm trọng đến cháu ca.
Tổn thương này là một hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng về quyền của trẻ em.
Khi bắt nạt với người lớn vốn là điều không thể chấp nhận được.
Thì bắt nạt với trẻ em lại càng là một điều không thể chấp nhận.
Đối với cháu Ca là một học sinh, cháu cũng là một trong những hình ảnh đại diện của lứa tuổi thanh thiếu niên.
Đang có những biến động về tâm sinh lý, khi mà mọi kỹ năng còn đang được học tập để trở nên hoàn thiện hơn.
Thực tế, đa phần trẻ trong lứa tuổi này đều thiếu rất nhiều kỹ năng giải quyết xung đột.
Và tự bảo vệ mình trong những tình huống khẩn cấp.
Khi quan sát hành vi của cháu ca phản ứng lại với phụ huynh M.
Chúng ta có thể thấy cháu ca cũng có một vài biểu hiện như đánh trả lại.
Biểu hiện này có thể thấy cháu chưa lường trước được nguy hiểm.
Họ mạnh hơn mình, xung quanh không có ai bảo vệ mình.
Nên hành vi trả đũa này cũng là hành vi có thể làm cho đối phương thêm phần bực tức hơn.
Tuy nhiên, nó là một phản ứng tự vệ của trẻ và có thể ngay tại lúc đó.
Cảm xúc của cháu cũng chưa thể làm chủ được mình.
Nó là tiếng còi đáng báo động về kỹ năng giải quyết xung đột ở trẻ.
Sau nữa, sự việc này cũng nhắc gia đình và nhà trường cần để ý hơn nữa.
Đến các vấn đề đời sống của các em.
Liệu đâu đó chúng ta đã và đang quan tâm đến việc báo cáo và tổng kết về năm học vừa qua?
Đã đúng và đủ chưa khi mà hầu hết các báo cáo trong nhà trường và gia đình?
Đều đề cập thành tích học tập của các em là đạt hay không đạt.
Là đạt ở điểm A cộng, A, B hơn là việc đề cập đến sức khỏe tâm trí của các con.
Đã được bảo vệ và nuôi dưỡng như thế nào trong năm học vừa qua.
Đã đến lúc chúng ta nên nhìn nhận vấn đề này một cách chất lượng hơn.
Vì cứ một vài tháng sẽ lại nổi lên một tin tức về bạo lực gần tương đồng này trong xã hội của chúng ta.
Để đảm bảo an toàn cho các em, theo chuyên gia tâm lý Bùi Thị Hậu.
Đối với cha mẹ, hãy bình tĩnh trong mọi trường hợp.
Chúng ta không chỉ làm gương cho một cách giải quyết vấn đề.
Mà chúng ta đang làm gương cho cả một nhân cách thế hệ mai sau.
Các bậc cha mẹ hãy bình tĩnh lắng nghe con chia sẻ.
Hãy hỏi chi tiết lại và tìm cách giải quyết trong hòa bình và khôn ngoan nhất.
Thạc sĩ Bùi Thị Hậu nêu giải pháp đối với nhà trường.
Cần có phòng tâm lý học đường với các nhà chuyên môn tốt để mọi mâu thuẫn có thể phòng ngừa được trước.
Hơn là tập trung đi giải quyết xung đột bạo lực đã xảy ra.
Hãy có những giờ chính khóa cho các bộ môn tâm hồn của trẻ em. Thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Những thông tin mới nhất liên quan đến vấn đề này sẽ được chúng tôi cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn trong những video tiếp theo. Xin kính chào tạm biệt và